Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch công ty giáo dục Air Group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cung cấp đến báo chí.
Vào họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an quý 1 năm 2024 diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Thông tin tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Air Group và công ty cổ phần đầu tư và phân phối Air Game.
Địa chỉ nhà 25T1 đường Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người thông qua các loại hợp đồng dưới hình thức tiền gửi.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thủy.
Hay được biết đến là Sắc Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Air Group.
Và Đặng Văn Hiển, trưởng ban quan hệ cổ đông Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối E Game.
Cả hai đều bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều tra một cách triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản. Để thu hồi tài sản. Thì để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm và đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người mua cổ phần cho vay tiền bằng hình thức thế chấp cổ phần.
Đối với công ty cổ phần tập đoàn giáo dục E Group hiện đang còn dư nợ chưa đến trình báo.
Thì khẩn trương liên hệ cung cấp hồ sơ, tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết ông Thủy và ông Hiển bị bắt trong quá trình Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Xác minh giải quyết đơn của nhiều nhà đầu tư tố cáo ông Thủy lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức chuyển nhượng cổ phần công ty cổ phần tập đoàn giáo dục Air Group.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, tối ngày 25 tháng 3.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử và gần 4 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo.
Ngô Phú Cường, trú tại thành phố Long Xuyên về tội trốn thuế và rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2017, Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành.
Hoạt động 4 công ty và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang rồi bán đi các tỉnh thành.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu mua bán.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định bị cáo còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế để mua mảnh đất có diện tích gần 3.000 m2.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Phú Cường nộp phạt số tiền 4,5 tỷ đồng sung vào ngân sách nhà nước.
Về hành vi trốn thuế, 3 năm tù về tội rửa tiền, phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Ba bị cáo cùng bị truy tố về tội danh trên gồm có ông Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Con gái của ông Thanh. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng.
Trước đó, Bộ Công an giao cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành điều tra xác minh, giải quyết nội dung đơn.
Của một số công dân trên địa bàn tp Hcm và tỉnh Đồng Nai, tố cáo ông Trần Quý Thanh cùng các con gái.
Và một số cá nhân khác đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản là các dự án bất động sản.
Có giá trị đặc biệt lớn tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh từ tháng 11 năm 2000.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã xét xử 9 bị cáo nguyên là cán bộ công chức xã Dị Sử.
Huyện Mỹ Hào, nay là phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào về các hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, tham mô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Trong khoảng từ năm 2000 đến năm 2019 để có nguồn kinh phí cải tạo xây dựng các công trình phúc lợi trên địa bàn xã Dị Sử, huyện Mỹ Hào.
Nay là phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào. Ban chấp hành Đảng bộ xã Dĩ Sử qua thời kỳ.
Thống nhất và ban hành nhiều nghị quyết, sau đó đã chỉ đạo công chức địa chính và công chức tài chính kế toán xã.
Phối hợp với cấp ủy lãnh đạo các thôn bán đất trái thẩm quyền với tổng số khoảng 72.000 m2 đất ao.
Vũng Thùng gây thiệt hại khoảng 6,4 tỷ đồng.
Trong tổng số tiền khoảng 30,8 tỷ đồng thu từ việc bán đất, bị cáo Vũ Thị Dung.
Nguyên là công chức văn phòng kiêm thủ quỹ xã, đã để ngoài sổ sách, chiếm đoạt cá nhân số tiền 337 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 2 năm 3 tháng tù cho hưởng án treo đến 4 năm 9 tháng tù giam.
Cũng trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với bị cáo.
Triệu Văn Thành, chú tại huyện Ba Bể về tội giết người.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống rượu vào đêm ngày 5 tháng 7 năm 2023, Triệu Văn Thành đã dùng khẩu súng.
Loại súng tự chế bắn đạn ghém bắn Triệu Kiều Hưng và Mã Đức Thuộc cùng chú tỉnh Bắc Cạn.
Đạn trúng vào vùng vai phải và cánh tay phải của Triệu Kiều Hưng, gây thương tích tỷ lệ 4%.
Hành vi của Thành là vi phạm quy định của pháp luật, đã trực tiếp xâm phạm tính mạng của người khác.
Gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trả tự tại địa phương.
Xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Triệu Văn Thành 7 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, quá trình Triệu Kiều Hưng đi bệnh viện chữa trị vết thương, gia đình của Triệu Văn Thành.
Đã thanh toán toàn bộ chi phí điều trị là khoảng 31,8 triệu đồng.
Ngày 29 tháng 11 năm 2023, đại diện gia đình của Triệu Văn Thành thỏa thuận bồi thường cho nạn nhân số tiền 20 triệu đồng.
Bị cáo Hưng không yêu cầu bồi thường thêm.
Khẩu súng dùng đã bị bắn đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thình, chú tại tỉnh Long An.
Và Đặng Thị Thu Yến, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là hai đối tượng sống chung với nhau như vợ chồng, có nhiều tiền án và đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Và tỉnh Ninh Thuận truy tìm.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 3, lợi dụng lúc gia đình anh Lâm Chí Hiến.
Là chủ tiệm vàng Kim Ngọc Hiến ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông, ngủ say.
Thình và Yến đã cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm số lượng lớn vàng bạc trị giá nhiều tỷ đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã bắt giữ Thình và Yến khi đang lẩn trốn trên địa bàn xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Thu giữ tài sản với tổng giá trị khoảng gần 4 tỷ đồng, gồm 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng.
có trọng lượng 3,5 kg cùng với nhiều công cụ phương tiện gây án.
Ngay sau đó đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Đắk Nông phục vụ công tác điều tra.
Còn tại tỉnh Nghệ An, công an xã Hưng Lộc, thành phố Vinh vừa triệt xóa thành công điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn.
Bắt ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 100 g ma túy đá và một số vật chứng khác.
Qua công tác nắm tình hình, công an xã Hưng Lộc phát hiện điểm bán lẻ ma túy do đối tượng Phan Thế Tiến.
Chú tại huyện Nghi Lộc cầm đầu. Đối tượng này cấu kết với Trần Mạnh Cường, chú tại thị xã Cửa Lò.
Và Trần Văn Tùng, chú tại huyện Nghi Lộc, mua ma túy ở địa bàn khác về rồi bán lẻ cho các đối tượng nghiện.
Trong và ngoài địa bàn nhằm thu lợi bất chính. Các đối tượng thường thuê khách sạn tổ chức bán ma túy.
Cho người nghiện trên địa bàn thành phố Vinh và các vùng lân cận, đồng thời thường xuyên thay.
Đổi phương thức, địa điểm, phương tiện trong quá trình giao hàng. Hiện công an xã Hưng Lộc đã bàn giao.
Các đối tượng cùng với tang vật cho công an thành phố Vinh để xử lý theo thẩm quyền.
Vào ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị vừa truy xét làm rõ và khởi tố nhóm thanh niên có hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo điều tra vào tối ngày 28 tháng 10 năm 2023.
Lê Văn Hậu chú tại huyện Hòa Vang đi nhậu gần khu vực đường dây Ngô Thị Nhậm.
Thì gặp một nhóm thanh niên không rõ lai lịch khiêu khích nên đã rủ thêm Trương Nguyễn Ngọc Huy.
Và Dương Ngọc Vĩ cùng một số người bạn quen biết khác để đi giải quyết mâu thuẫn.
Cả nhóm mang theo bốn dao tự chế và điều khiển xe máy đi tìm số thanh thiếu niên kia để khiêu khích.
Mặc dù không liên quan thế nhưng nhóm của Vương Vĩnh Khang, chú thành phố Hội An.
Cùng với 8 người khác đã bị nhóm của Hậu chặn đánh gây thương tích 0,1%.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam Hậu, Huy và Vĩ, đồng thời làm rõ các đối tượng liên quan khác.